Thời điểm này tại huyện Vũng Liêm, tỉnh Vĩnh Long, những cánh đồng lác đang vào mùa thu hoạch rộ.
Năng suất cao lại trúng giá, người nông dân trồng lác vô cùng phấn khởi.
Với người dân ở vùng sông nước Cù Lao này, cây lác còn được xem là cây xóa đói giảm nghèo.
Huyện Vũng Liêm, tỉnh Vĩnh Long có diện tích trồng lác khoảng 380 hectare một vụ.
Cả năm hai vụ gần 800 hectare.
Trong đó cây lác tập trung nhiều ở các xã Trung Thành Đông hơn 200 hectare.
Trung Thành Tây, Thanh Bình, Quế Thiện.
Cây lác dễ trồng, chỉ trồng một lần.
Bón phân đúng và hợp lý có thể thu hoạch liên tục từ 7 đến 8 năm, thậm chí là 10 năm.
Cây lác còn chịu được hạn, mặn nên thích hợp với các vùng đất bãi bồi, cù lao.
Theo người dân, cây lác cho hiệu quả kinh tế cao hơn so với trồng lúa.
Với giá hiện nay khoảng 14.500 đồng một kg lác các loại dài từ 1,8 mét trở lên.
Năng suất trung bình khoảng 1,5 đến 2 tấn công.
Trước kia thì làm lúa, giờ mới chuyển đổi cải lát.
Thấy cây lát thì làm cũng ổn định kinh tế vậy đó, cũng được có hiệu quả.
Công thì mùa nắng thì mùa vụ này phải vụ công nó cũng có dư được khoảng chừng 10 triệu.
Bên cạnh đó, trồng lác còn tạo ra công ăn việc làm cho cả ngàn lao động nhàn rỗi ở địa phương, nhất là phụ nữ.
Hiện tại nhiều xã ở huyện Vũng Liêm đã hình thành nhiều làng nghề xe lõi lát.
Với số lượng lên tới gần 1.000 máy, tức khoảng 1.000 lao động.
Mà chủ yếu là phụ nữ, tận dụng thời gian nhàn rỗi để kiếm thêm thu nhập.
Từ ngày mấy đứa nhỏ nó đi học đó rồi cái tính làm thêm đặng thu nhập mà thêm.
Cho nó có tiền chi phí cho nó đi học thêm vậy đó.
Thu nhập nói chung thì cũng khá, tại vì dưới đây cô không có làm được thường xuyên.
Nhà thì có hai người, rồi nếu mà làm công chuyện nhà rồi có bán quán nhỏ ngoài đó đó.
Rồi chỉ làm những lúc rảnh bằng đêm rồi này kia đó, thời gian rảnh giấc trưa bằng đêm.
Thành ra bình quân thì một tuần.
Chắc khoảng 300.000 lời ạ.
Từ loài cây hoang dại, cây lác đã bén rễ trên mảnh đất miệt cù lao sông nước Vũng Liêm.
Không chỉ gắn bó nghĩa tình với người nông dân một nắng hai sương.
Cây lác còn đem lại cuộc sống ấm no, sung túc cho người dân vùng sông nước.